Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ hai vụ, năm đối tượng có hành vi tàn trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại một khách sạn trên địa bàn của phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Trong số các đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ, có một đối tượng đang bị công an thành phố Phan Thiết truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công an phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Kiểm tra một khách sạn và bắt quả tang năm đối tượng bao gồm bốn nam một nữ đang có hành vi tàn trữ.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại hai phòng 104 và 105.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Nguyễn Hữu Đức, sinh năm 1997, trú tại khu phố 10 phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết.
Và Trịnh Minh Hiếu, sinh năm 1994, trú tại khu phố 7, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, đứng ra tổ chức sử dụng.
Công an thu giữ nhiều bịch ma túy đá, dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, cả năm đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Trong số 5 đối tượng trên, có đối tượng Trịnh Minh Hiếu đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Và đang bị công an thành phố Phan Thiết khởi tố và truy nã về tội trộm cắp tài sản.